Liên quan đến vấn đề trật tự an toàn xã hội, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Nhiều cử tri tại Đà Nẵng đã bày tỏ mong muốn Bộ Công an cùng các cơ quan liên quan mạnh tay trấn áp loại tội phạm này.
Hàng loạt các đường dây ma túy khủng với số lượng từ vài tạ đến hơn 1 tấn được các lực lượng chức năng triệt phá trong những tháng gần đây.
Tuy nhiên, nếu không được phát hiện thì số ma túy này sẽ ảnh hưởng như thế nào đến trật tự xã hội?
Đây là điều khiến nhiều người dân lo ngại.
Đưa vào Việt Nam rồi thì rất khó quản lý, bởi vì địa bàn thì phức tạp, dân cư thì đông đúc.
Mà tội phạm thì ngày càng tinh vi, cho nên là vấn đề mà hạn chế cái việc mà ma túy tuồn vào Việt Nam.
Khi đã vào nội địa thì tôi cho là rất là khó quản lý.
Lo ngại của ông Lân cũng là lo ngại của nhiều cử tri tại thành phố Đà Nẵng.
Qua theo dõi phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công an trước Quốc hội.
Nhiều cử tri mong muốn các cơ quan chức năng.
Mạnh tay trấn áp loại tội phạm này. Kiểm soát ngay cái tuyến, các cái tuyến trên cái tuyến biên giới để không để các cái đối tượng mà vận chuyển các ma túy thẩm lậu vào Việt Nam bằng các cái tuyến đường, đặc biệt là các cái tuyến đường mà biên giới hiện nay.
Đồng thời trong nội địa thì chỉ đạo các lực lượng công an nên tăng cường cái công tác kiểm tra, kiểm diện các cái khu vực nghi vấn để có cái công tác đấu tranh kịp thời. Công tác quản lý ở các cửa khẩu, các nơi mà giáp giới với các nước khác thì chắc chắn nó sẽ là lỏng lẻo nên mới có để có thể cái tình trạng đó.
Nó tuồn vào Việt Nam số lượng lớn như thế.
Thì cũng đề nghị các bộ ngành là chúng ta sẽ dùng các biện pháp như thế nào.
Để tăng cường hơn nữa, mạnh hơn nữa và xử lý nghiêm hơn nữa.
Không chỉ đề nghị các cơ quan tăng cường công tác trấn áp tội phạm ma túy.
Nhiều cử tri bày tỏ mong muốn Quốc hội xem xét phục hồi quy định xử lý hình sự những người sử dụng ma túy.
Như vậy mới có thể tránh được các loại tội phạm khác.
Nảy sinh.